Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Bà Nguyễn Kim Hạnh, 81 tuổi, ở thành phố Hồ Chí Minh, vào bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trong tình trạng không thể đi lại do tai nạn té ngã tại nhà. Liên tiếp bị té ngã hai lần, bà không thể đi lại được.
Các bác sĩ chẩn đoán bà Hạnh bị gãy kín cổ xương đùi trái, di lệch nhiều.
Tuy nhiên, không thể áp dụng cấp cứu nắn lại các di lệch và kết hợp xương bằng vít như cho người trẻ tuổi. Đi dấp cái miếng nhựa đó thì nó nhào xuống té. Nhưng mà té nó hơi nhẹ, không sao. Còn 2-3 ngày.

Khung trợ giúp. Kỹ thuật Superpat không xâm lấn nhiều đến cơ, vết mổ chỉ dài 5 cm, không cắt cơ và bao khớp sau.
Do đó, bệnh nhân mất rất ít máu trong phẫu thuật, giảm đau tối đa, bảo tồn tối đa các cấu trúc cơ khớp, tránh chật khớp.
Song song với đó, bác sĩ cũng sử dụng phương pháp giảm đau đa mô thức kết hợp phục hồi chức năng ngay sau phẫu thuật.
Chưa đầy 24 giờ từ khi nhập viện, bệnh nhân được phẫu thuật thay khớp háng và hoàn tất chỉ sau 30.
Với kỹ thuật Super Bát này thì gần như bệnh nhân làm gì cũng được.
Chúng tôi không có hạn chế là bệnh nhân phải không được ngồi bắt chéo chân, không được ngồi xổm.
Hay là phải phải mang một cái nẹp ngủ vào ban đêm, hoặc là phải kê gối giữa hai cái chân để mà đừng có trật khớp háng.
Vì với cái kỹ thuật này, cái tỷ lệ trật khớp háng xuống gần như bằng không.
Thành ra là bệnh nhân sinh hoạt như bình thường.
Càng ngày càng theo dõi bà đi từ từ từ từ, bà ngồi vậy bà đi hẳn luôn.
Rất là mừng luôn á, chứ sợ mà cái trường hợp mình nằm một chỗ chắc nhà mệt mỏi lắm luôn á.
Bà đi được vậy là ở nhà mừng lắm.
Trung tâm chấn thương chỉnh hình, hệ thống bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là nơi quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành.
Bệnh viện còn được trang bị hệ thống máy móc, trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại.
Có thể phát hiện sớm các tổn thương và phẫu thuật điều trị các bệnh lý về cơ xương khớp.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo việc trì hoãn điều trị chấn thương té ngã ở người già.
Có thể làm mất đi thời gian vàng chẩn đoán và điều trị.
Làm tăng nguy cơ tàn phế đáng tiếc và giảm tuổi thọ.
Hiện nhiều bệnh viện bảo đảm công tác phòng dịch tốt, sẵn sàng cấp cứu và điều trị, phẫu thuật cho người bệnh.
Do đó, các gia đình nên cố gắng tranh thủ đưa người bệnh đến bệnh viện sớm nhất.
Không chỉ có Covid-19, nhiều bệnh tật và chấn thương có thể nguy hiểm đến tính mạng của mọi người.
Đến đây thì thời lượng dành cho chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.